Nhạc sĩ Phong Nhã, tác giả nhiều ca khúc thiếu nhi quen thuộc đã ra đi mãi mãi tại nhà riêng ở Hà Nội, hưởng thọ 96 tuổi.
Gần cả cuộc đời lao động nghệ thuật nghiêm túc, nhạc sĩ Phong Nhã đã in đậm trong tâm hồn thiếu nhi cùng các thế hệ trẻ Việt Nam.
Qua những ca khúc nổi tiếng như Nhanh bước nhanh nhi đồng, Ai yêu Bác Hồ Chí Minh hơn thiếu niên nhi đồng.
Nhạc sĩ Phong Nhã tên thật là Nguyễn Văn Tường, sinh năm 1924 ở Hà Nam.
Ông bắt đầu sáng tác nhạc thiếu nhi từ khoảng năm 1945 và có khoảng 250 tác phẩm dành cho trẻ em.
Năm 1945, trên quãng đường vài km từ Cung Thiếu Nhi Hà Nội ở phố Lý Thái Tổ về nhà riêng ở Hồ Xuân Hương.
Ông đã sáng tác bài Ai yêu Bác Hồ Chí Minh hơn thiếu niên nhi đồng.
Đây là một trong những tác phẩm nổi tiếng của ông và được nhiều thế hệ khán giả yêu mến.
Tuổi đội của chúng tôi lớn lên là gắn liền với những bài hát của nhạc sĩ Phong Nhã.
Cho đến nay chúng tôi vẫn còn thuộc và có thể hát lại được rất nhiều đoạn những cái bài hát nổi tiếng của ông. Có.
Một cái chương trình mà chúng tôi rất hào hứng nghe là cái chương trình phát thanh trên Đài Tiếng nói Việt Nam.
Chương trình thiếu niên tiền phong.
Và cứ mở cái chương trình đó lên là được nghe các bài hát của nhạc sĩ Phong Nhã.
Có thể nói những bài hát của ông đã đi cùng với nhiều thế hệ thiếu niên nhi đồng Việt Nam.
Qua cái tuổi đội.
Qua cái tuổi đoàn và trưởng thành.
Cho đến nay nghe lại những bài hát này chúng tôi vẫn rất xúc động.
Có thể nói nhớ về nhạc sĩ Phong Nhã là nhớ về một người anh cả.
Đồng thời là một người truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ qua những cái ca khúc rất là xuất sắc của mình.
Với những đóng góp nổi bật của mình, nhạc sĩ Phong Nhã được trao Giải thưởng Nhà nước về văn học nghệ thuật năm 2001.
Huân chương kháng chiến chống Pháp hạng nhì, Huân chương kháng chiến chống Mỹ hạng.
Huy chương vì sự nghiệp âm nhạc, huy hiệu 60 năm tuổi Đảng và nhiều giải thưởng khác.
Giờ đây, người nhạc sĩ của thiếu nhi ấy đã đi xa, nhưng những ca khúc của ông sẽ luôn sống mãi trong lòng người yêu nhạc nhiều thế hệ.